các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lượng ẩm mà nó mang tới cho miền Bắc vì thế cũng nhiều hơn.
Vì vậy trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ sẽ duy trì tình trạng mây nhiều, nắng gián đoạn.
Và nền nhiệt ngày sẽ tiếp tục giảm nhẹ.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai giảm còn 25 hai mươi bảy độ.
Trong khi ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ cũng giảm còn khoảng từ 27 đến 29 độ.
Dưới tác động của khối không khí lạnh tăng cường lệch đông, trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Một dọc các tỉnh thành miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào.
Cho đến Thừa Thiên Huế cũng chuyển nhiều mây hơn, lác đác một vài nơi có mưa và sương mù.
Ngày mai ở khu vực này vẫn có nắng nhưng cường độ nắng không mạnh.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai cũng giảm xuống chỉ còn từ 28 đến 30 độ, trời khá mát mẻ.
Trong khi đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời tiếp tục có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày duy trì ở mức từ 31 cho đến 32 độ.
Tây Nguyên nằm trọn trong khối không khí ổn định với vùng trung tâm của khối khí nằm ngay.
Trên khu vực Tây Nguyên.
Nên tại đây ngày mai trời cũng có nắng mạnh từ sớm, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở đây.
Sẽ duy trì mức khá cao, phổ biến mức nhiệt từ 32 đến 34 độ, một số nơi xảy ra nắng nóng cục bộ 35 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ chỉ nằm ở rìa phía nam của khối không khí ổn định.
Nên cường độ nắng không quá mạnh, nhiệt độ cũng chỉ phổ biến ở mức từ 33 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ ở mức cấp 4.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió hướng đông bắc cấp 5, không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết tiếp tục thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, nhiệt độ trong khoảng 25 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, nhiệt độ trong khoảng 27 ba mươi hai độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.